Bệnh viện hồi sức Covid-19 đặt tại cơ sở 2, Bệnh viện Ung bướu tp Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện điều trị cho 582 bệnh nhân.
Tuy nhiên, trong tuần này bệnh viện sẽ nâng lên 700 giường để kịp thời điều trị.
Cho bệnh nhân Covid-19 nặng, nguy kịch.
Từ khi được đưa vào hoạt động đến nay, bệnh viện giải chiến tiếp nhận điều trị.
Cho 1.031 bệnh nhân, phần lớn bệnh nặng, nguy kịch.
Bệnh viện đang tiếp nhận điều trị 582 bệnh nhân, trong đó 129 trường hợp thở máy.
Một người lọc máu liên tục và bốn trường hợp chạy ecmo.
Trong tuần này, bệnh viện sẽ triển khai giai đoạn 2 với 700 giường bệnh.
Để kịp thời tiếp nhận điều trị cho các trường hợp bệnh nhân nặng nguy kịch.
Tuy nhiên, bệnh viện cần được bổ sung nhân lực để đáp ứng công tác điều trị ở quy mô này.
Hiện tại bệnh viện hồi sức Covid 19 có gần 1.200 người đến từ 30 đơn vị.
Trong đó bệnh viện Chợ Rẫy tham gia 161 người với 29 bác sĩ, 14 bác sĩ hồi sức.
Các bệnh viện của thành phố cũng đã tập trung nguồn nhân lực rất cao tại đây với 92 bác sĩ.
Trong đó có 30 bác sĩ chuyên ngành hồi sức cùng lực lượng bác sĩ đến từ nhiều đơn vị khác.